Liên quan đến vụ 40 người trốn khỏi casino ở Campuchia bơi qua sông về Việt Nam.
Vào chiều ngày hôm qua, hai đối tượng gồm Nguyễn Thị Lệ và Lê Văn Danh.
Đã bị tạm giữ hình sự về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Bước đầu Lệ khai nhận từ khoảng tháng 5 năm 2022, Lệ được một người đàn ông không rõ lai lịch.
Câu móc tham gia đưa người xuất cảnh trái phép từ Việt Nam qua Campuchia để nhận tiền hoa hồng.
Lệ đã móc nối với Danh tham gia đón khách xuất cảnh đưa sang Campuchia.
Ngoài việc đưa 6 người khách trước đó xuất cảnh trái phép qua Campuchia.
Lệ còn thừa nhận đã cùng Danh đưa chót lọt nhiều lần nhiều đối tượng xuất cảnh trái phép.
Qua Campuchia làm việc tại các casino.